Doanh nghiệp, doanh nhân của Việt Nam hãy vì dân tộc, vì người lao động, vì bản thân chính doanh nghiệp và cộng đồng, hãy tập trung khắc phục những hạn chế, có khát vọng vươn ra, gắn kết với nhau, cùng làm ăn, nâng tầm chuyên nghiệp và bài bản.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam, 74 năm ngày Bác Hồ gửi thư cho giới công thương diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh, 30 năm qua, chúng ta đã cùng nhau làm nên câu chuyện vượt nghèo vĩ đại, truyền cảm hứng mạnh mẽ tới bạn bè quốc tế và 30 năm tới, chúng ta sẽ cùng nhau viết tiếp câu chuyện một Việt Nam giàu mạnh, ngẩng cao đầu đi khắp Nam châu.
Thoát nghèo đã khó, trở nên giàu có và hùng cường còn khó khăn hơn gấp bội lần.
Để hoàn thành sứ mệnh này, chúng ta phải tiếp tục.
Phát huy tinh thần của một dân tộc, con rồng, cháu tiên.
Tinh thần dân tộc đã là cội nguồn của những chiến thắng vĩ đại, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu trong các cuộc chiến tranh vệ quốc.
Và giờ đây chúng ta hy vọng tinh thần dân tộc sẽ lại là cội nguồn sức mạnh để đưa dân tộc ta tới đài vinh quang trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, công nghiệp hóa đất nước.
Thủ tướng khẳng định Đảng và Nhà nước ta sẽ tiếp tục thúc đẩy công.
Cuộc cải cách thể chế, vươn tới những chuẩn mực hàng đầu trong khu vực và thế giới để tạo môi trường và bệ đỡ cho sự phát triển nhanh và bền vững của doanh nghiệp và doanh nhân.
Chính phủ sẽ đồng hành và hậu thuẫn cho sự nghiệp làm ăn của người dân và doanh nghiệp.
Trong thành công của doanh nghiệp có đóng góp của chính quyền và trong thất bại của doanh nghiệp có trách nhiệm của chính quyền.
Thành công của doanh nghiệp, của doanh nhân là thành công của chính phủ, của nhân dân và của đất nước.
Thủ tướng đề nghị doanh nghiệp hãy chung tay với Đảng và Nhà nước trong những nỗ lực phòng chống tham nhũng, tiêu cực và cải cách thể chế pháp luật.
Hoàn thiện môi trường kinh doanh, đồng thời phấn đấu tự nâng cấp mình vươn tới những chuẩn mực toàn cầu.
Kinh doanh liêm chính và nhân văn, đổi mới và sáng tạo, tham gia có hiệu quả vào chuỗi giá trị toàn cầu là yêu cầu sống còn.
Là mệnh lệnh của trái tim và khối óc của doanh nghiệp, doanh nhân trong tình hình mới.
Chính vì vậy, cộng đồng doanh nhân phải nêu cao tinh thần.
Tự hào dân tộc, ý thức tuân thủ pháp luật, thực hiện liêm chính trong kinh doanh.
Xây dựng văn hóa doanh nghiệp, đạo đức doanh nhân và trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp.
Cạnh tranh lành mạnh, chia sẻ và liên kết hợp tác, đổi mới, sáng tạo, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Như tinh thần nghị quyết số 35 của Chính phủ về phát triển doanh nghiệp đã đề ra.
Chúng ta cần có hàng trăm, hàng ngàn và cả một thế hệ các nhà doanh nhân.
Và các nhà công nghiệp dân tộc hùng mạnh, những con sếu đầu đàn.
Và chúng ta cần có cả đàn chim Việt bay cao, bay xa trong nền kinh tế toàn cầu.
Thủ tướng yêu cầu doanh nghiệp doanh nhân Việt Nam hãy vì dân tộc, vì người lao động.
Vì bản thân chính doanh nghiệp và cộng đồng, hãy tập trung khắc phục những hạn chế.
Có khát vọng vươn lên, gắn kết với nhau cùng làm ăn, nâng tầm chuyên nghiệp và bài bản.
Thủ tướng mong muốn thương hiệu Việt mà chủ yếu từ doanh nghiệp Việt sẽ khẳng định chỗ đứng.
Trong khu vực và ngày càng vươn xa bền vững, cùng nhau khắc phục một cách hiệu quả.
Những điểm yếu của doanh nghiệp Việt Nam mà Thủ tướng đã được nghe phản ánh.
Từ các nhà đầu tư, các doanh nghiệp nước ngoài, đó là thiếu tính gắn kết.
Thiếu sự đoàn kết hợp tác, thiếu tính chuyên nghiệp và còn lãng phí.
Chưa hiệu quả và đặc biệt thúc đẩy mạnh mẽ hơn tinh thần đổi mới sáng tạo.
Năng lực cạnh tranh của cộng đồng doanh nghiệp vừa và nhỏ và siêu nhỏ của chúng ta.
Cỗ máy tạo ra việc làm và bảo đảm sự tăng trưởng bao trùm cũng còn thấp.
Chưa chuẩn bị tâm thế vững vàng để hội nhập và cạnh tranh trong kỷ nguyên số.
Và trước trào lưu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Các hộ kinh doanh cá thể chiếm tới 30% GDP còn nhiều hạn chế.
Thủ tướng đề nghị doanh nhân cả nước tự tin, chủ động tham gia chương trình hiến kế xây dựng.
Hoàn thiện thể chế phát triển kinh tế, có nhiều sáng kiến cho chương trình hàng Việt Nam.
Chinh phục người Việt Nam cũng như tham gia chương trình Năng suất Việt Nam.
Mà Đảng, Nhà nước đã phát động.
Tại buổi lễ, 100 doanh nhân là lãnh đạo các doanh nghiệp tiêu biểu.
Được trao tặng Cúp Thánh Gióng năm 2000.